Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Minh Trường.
Sinh năm 1990, chú xã Bình Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Thông tin điều tra ban đầu, do mâu thuẫn đất đai giữa gia đình Trường và bà Nguyễn Thị Tuyết.
Sinh năm 1956, là cô ruột của Trường ở cạnh nhà.
Vào khoảng 20 h 30 phút ngày 16 tháng 4, sau khi Trường đi nhậu về, thấy nhà bà Tuyết chửi gia đình Trường.
Lúc này Trường tức giận lấy một con dao đi sang nhà bà Tuyết, đâm nhiều nhát vào người bà Tuyết.
Gây án xong, đối tượng đem con dao đến công an xã Bình Hòa, huyện Châu Thành đầu thú.
Còn bà Tuyết do vết thương quá nặng đã tử vong ngay trong đêm.
Một vụ cướp tiệm vàng vừa xảy ra vào đêm ngày hôm qua tại thị trấn Nghèn, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Thủ phạm gây án là đối tượng Nguyễn Minh Toàn, sinh năm 1994, đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Tĩnh, công an huyện Can Lộc kịp thời bắt giữ ngay sau đó.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 17 tháng 4, tại hiệu vàng Kim Sơn Hiền ở thị trấn Nghèn đã xảy ra vụ cướp.
Đối tượng xông vào quầy bán hàng, dùng búa đập vỡ tủ kính, lấy một số vòng đeo cổ bằng vàng và lên xe tẩu thoát trong đêm tối.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an tỉnh Hà Tĩnh huy động tối đa lực lượng phương tiện, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Thu thập tài liệu chứng cứ, tiến hành chốt chặn các tuyến, soát xét các địa bàn để kịp thời bắt giữ đối tượng.
Đến khoảng 1 giờ sáng nay ngày 18 tháng 4, lực lượng công an đã xác định được đối tượng gây ra vụ án trên là Nguyễn Minh Toàn.
Sinh năm 1994, trú tại xã Thạch Trung, thành phố Hà Tĩnh và tiến hành bắt giữ khi đối tượng này đang lẩn trốn tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Tiến hành khám xét, lực lượng chức năng thu giữ 16 vòng kiềng bằng vàng có giá trị khoảng 190 triệu đồng.
Một xe ô tô biển kiểm soát 38A 11380 cùng với tài liệu tang vật liên quan đến vụ án.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Toàn khai nhận do đánh bạc dẫn đến nợ nần, không có tiền để trả.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Can Lộc đã tạm giữ Nguyễn Minh Toàn để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh thành công chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Thùy Liễu.
Sinh năm 2002, trú tại xã Thái Hòa, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bước đầu xác định số tiền Liễu chiếm đoạt của các bị hại trên toàn quốc lên đến hàng trăm triệu đồng.
Với thủ đoạn lập nhóm bán xỉ quần áo trên Zalo và mời nhiều người tham gia vào nhóm có tên là nhóm 1 xỉ bé rượu.
Sau đó Liễu tìm mua một tài khoản ngân hàng SHB thuộc chủ sở hữu Phan Thị Ngọc Diệu dùng để giao dịch với khách hàng.
Để lấy lòng tin từ mọi người, Liễu thường xuyên đăng hình quần áo kèm theo giá sỉ để khách chọn mua.
Mỗi lần chốt hàng, Liễu yêu cầu khách chuyển hết số tiền rồi mới gửi đơn đi.
Sau khi nhận được tiền thì Liễu chặn ngay Zalo của bị hại và xóa họ khỏi nhóm sỉ để chiếm đoạt tiền.
Quá trình khám xét, lực lượng công an thu giữ đồ vật, tài liệu, chứng cứ xác định.
Với thủ đoạn trên, Liễu đã chiếm đoạt của hàng chục bị hại trên toàn quốc với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thị Thùy Liễu đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Thưa quý vị, nếu như trước đây người dùng mạng xã hội hào hứng với việc ghép ảnh bằng công nghệ deepfake khi giúp họ hóa
Và những hình ảnh và thước phim của người nổi tiếng thì nay ngoài mục đích giải trí, nhiều đối tượng xấu đã lợi dụng công nghệ này bằng những bẫy lừa.
là sinh viên nên việc sử dụng mạng xã hội là thường xuyên
Đã bị sập bẫy lừa. Là sinh viên nên việc sử dụng mạng xã hội là thường xuyên, dù khá cảnh giác với những thủ đoạn lừa đảo trên mạng xã hội.
Nhưng bạn sinh viên này không nghĩ đến một ngày mình lại là nạn nhân của thủ đoạn tinh vi này.

Họ sẽ lấy được cái mặt của mình.
Đó, xong rồi họ sẽ đem ghép vào cái.
Clip kia. Họ sẽ kiểu ghép làm.
nhiều người khi nào có vi phạm

và nếu bà ấy không thiệt lời
Mình không đưa tiền. Một cái nick tên là thu mua kiểu clip.
Đó thì họ bảo là họ mới thu mua được clip này, mình có muốn chuộc lại thì họ sẽ không đăng lên nữa.
Thì giá của bạn ấy sẽ là 5 triệu.
Nắm bắt được tâm lý của những bạn trẻ khi những hình ảnh nhạy cảm do cắt ghép được phát tán trên không gian mạng.
Sẽ gây ra những tổn thương về tâm lý cùng những tổn hại sâu sắc về hình ảnh cá nhân trong xã hội.
Vì tâm lý e ngại, xấu hổ nên nhiều người không trình báo với cơ quan công an và thỏa hiệp chấp nhận mất tiền.
Ban đầu cũng sợ ạ, bởi vì thường thì mình cũng không có giao lưu đi chơi quá nhiều. Đó, xong rồi kiểu ví dụ kiểu mình cũng khá là ngoan ấy, kiểu không không có ấy cái gì, xong bây giờ vẫn nhân lộ clip nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều. Cái nick mà mình từng nói chuyện ấy, họ sẽ đòi mình là hai, họ sẽ bảo là mình họ sẽ bảo là bởi vì mình quá một tiếng mình không chuyển tiền cho họ ấy.
Nên là 5 triệu bây giờ sẽ là thành 20 triệu thì mới được họ gỡ cái clip đấy.
Đây là thủ đoạn được cơ quan công an cảnh báo xuất hiện nhiều trong thời gian gần đây.
Và các nạn nhân chủ yếu là nam giới.
Các cơ quan chức năng cũng khuyến cáo hành vi cắt ghép sử dụng hình ảnh của người khác vào những video clip nhạy cảm.
Nhằm mục đích tống tiền có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều 170 Bộ luật hình sự hai nghìn.
Hành vi mà cắt ghép hình ảnh của một người nào đó trên không gian mạng.
Vào những ảnh nóng chẳng hạn, nhằm mục đích để tống tiền.
Thì rõ ràng là cấu thành cái hành vi là cưỡng đoạt tài sản.
Về cấu thành của cái tội cưỡng đoạt tài sản, cho dù người ta không có kết quả xảy ra.
Không cưỡng đoạt được tài sản, nhưng mà cấu thành chỉ cần là sử dụng những cái thông tin.
Để uy hiếp.
các cơ quan chức năng cũng khuyên cáo người dân trong tình huống này dù bị đe dọa thế nào
Có thể đến 20 năm tù tùy vào tính chất mức độ hành vi. Cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân trong tình huống này, dù bị đe dọa thế nào cũng cần chính.
Là những thông tin truy nã tội phạm.
Bị người dân tố cáo thu tiền hợp đồng thuê chợ nhưng không nộp vào ngân sách nhà nước.
Mà chi tiêu mục đích khác, Nguyễn Văn Quang, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn An Châu.
Và Vi Thị Thắm, kế toán Ủy ban nhân dân thị trấn An Châu vừa bị công an huyện Sơn Động.
Tỉnh Bắc Giang tiến hành khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, cơ quan điều tra tiếp nhận tin báo của quần chúng nhân dân về việc từ năm 2021 đến năm 2024.
Bị can Quang ký hợp đồng giao hợp tác xã chợ An Châu tổ chức kinh doanh khai thác.
Và duy trì hoạt động chợ trung tâm huyện Sơn Động.
Theo điều khoản hợp đồng, hàng tháng hợp tác xã chợ An Châu phải nộp cho Ủy ban nhân dân thị trấn An Châu.
triệu đồng để nộp vào ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên, Nguyễn Văn Quang đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, chỉ đạo Vi Thị Thắm thực hiện trái công vụ.
Không nộp đầy đủ số tiền phí trợ thu được vào ngân sách nhà nước mà giữ lại để sử dụng chi vào các mục đích khác sai quy định.
Gây thiệt hại tài sản cho nhà nước số tiền 340 triệu đồng.
Ngoài ra, công an huyện Bố Trạch cũng vừa bắt giữ 4 đối tượng có tuổi đời từ 17 đến 19.
Cùng trú tại thôn Cổ Giang 1, xã Hưng Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản của người đi đường.
Vào ngày 24 tháng 3, khi phát hiện xe máy của hai nạn nhân đang lưu thông trên địa phận xã Cự Nẫm, huyện Bố Trạch.
Nhóm bốn đối tượng đi trên hai xe mô tô tiếp cận và chặn xe, tạo tình huống để bị hại mất tập trung.
Nhóm đối tượng lén lấy trộm hai điện thoại di động, sau đó đem bán rồi chia nhau tiêu xài cá nhân.
Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng khai nhận sau khi thống nhất về thủ đoạn chặn người đi đường để chiếm đoạt tài sản.
Thì chúng đã chọn đoạn đường Hồ Chí Minh, khu vực lân cận Phong Nha, nơi có nhiều điểm tham quan, nhắm vào khách du lịch để gây án.
Trong khi đó, thời gian gần đây trên địa bàn huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội liên tục xảy ra những vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Trộm cắp tài sản trong nhà dân. Mặc dù đã được cảnh báo về phương thức hoạt động của các đối tượng này.
Tuy nhiên, vẫn có nhiều trường hợp trở thành nạn nhân của loại tội phạm này.
Cuối tháng 3 vừa qua, Công an xã Tam Hiệp, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội nhận được đơn trình báo của người dân.
Khi bị hai đối tượng lạ mặt giật mất chiếc điện thoại iPhone 15 Pro Max.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an xã Tam Hiệp phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện nhanh chóng vào cuộc xác minh đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an xác định hai đối tượng gây án là Chu Tuấn Việt và Phùng Đức Hưởng.
Cùng sinh năm 2006, trú tại huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Lúc lâu không thấy có ai sơ hở thì cháu định quay về thì gặp chị này, chị vừa đi từ trong cái quán tạp hóa gần đấy ra.
Thấy chị một tay bấm điện thoại thì hai bọn cháu quay lại để cướp giật tài sản.
Cháu lái xe thì cháu có bảo Việt là một tay ôm vào người trước để cướp.
Ví dụ trừ khi người ta giữ lại điện thoại hay giữ tay để phòng ngừa ngã đằng sau.
Thì Việt có làm theo, Việt cướp thành công được chiếc điện thoại rồi và cháu bỏ chạy.
đi ở trên đường
Đi ở trên đường có ai sơ hở thì mình lấy thôi ạ.
Còn đâu không bàn bạc là phải cướp phụ nữ hay là người già hay là trẻ em ạ.
Qua điều tra cho thấy, các đối tượng mặc dù có tuổi đời rất trẻ nhưng có sự chuẩn bị kỹ lưỡng trong quá trình thực hiện.
Các đối tượng đeo khẩu trang, mặc quần áo kín mít, tháo biển số xe, phương tiện thực hiện gây án cũng được bọn chúng độ chế.
Từ đó khiến cho công tác truy đuổi phát hiện gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt cơ quan công an cũng cho biết thêm do nghiện đánh bạc tài xỉu trên mạng xã hội.
Chu Tuấn Việt đã nợ số tiền khoảng 200 triệu đồng nên Việt đã rủ Hưởng đi cướp tài sản để lấy tiền trả nợ. Tội phạm dưới tuổi vị thành niên vi phạm pháp luật.
Thì đang có cái chiều hướng gia tăng và phát triển rất là phức tạp. Lãnh đạo công an huyện chúng tôi cũng đã quan tâm và chỉ đạo là kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm này, xử lý nghiêm minh trước pháp luật chứ không có việc là vì các cháu dưới 18 tuổi mà có những cái nhân nhượng hay là bỏ lọt tội phạm. Theo Công an thành phố Hà Nội, hiện nay tình trạng cướp, cướp giật trên địa bàn thành phố đang có tính chất phức tạp.
Các đối tượng không chỉ trẻ hóa mà hành vi còn rất manh động, liều lĩnh, sẵn sàng hành hung chống trả nếu bị truy bắt.
Do vậy, công an thành phố khuyến cáo người dân cần phải nâng cao ý thức trong việc bảo vệ tài sản.
Không mang nhiều tài sản có giá trị ra đường, không nghe điện thoại khi tham gia giao thông để tránh xảy ra những hậu quả đáng tiếc.
Tối qua, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đăng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời truy bắt đối tượng Nguyễn Hồng Tâm trú tại huyện Bù Đăng để điều tra làm rõ vụ truy sát sau khi xảy ra mâu thuẫn trong quán nhậu khiến hai người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 giờ tối ngày 16 tháng 4, trong lúc Dương Mộng Tâm, trú tại huyện Bù Đăng, cùng một số người bạn đang nhậu thì xảy ra mâu thuẫn đánh nhau với Nguyễn Hồng Tâm.
Được mọi người căn ngăn, Hồng Tâm đi về, còn Mộng Tâm về nhà và tiếp tục gọi điện cho ông Nguyễn Hồng Thiện, chú cùng địa phương đến chơi.
Thì bất ngờ Hồng Tâm cầm dao dựa xông vào nhà của Mộng Tâm, chém trúng đầu của ông Thiện, rồi đuổi theo chém liên tiếp vào chân và người của Mộng Tâm.
Sau khi gây án, Nguyễn Hồng Tâm đã bỏ trốn khỏi hiện trường, hai nạn nhân được đi cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Để khắc phục sự cố sập hầm đường sắt Bãi Gió, từ trưa ngày 12 tháng 4, các đơn vị thi công đã triển khai phương án gia cố khẩn cấp bằng cách khoan 33 mũi trên sườn đèo Cả để bơm bê tông.
Cùng với việc khoan phun bê tông từ trên xuống, đến ngày 17 tháng 4, đơn vị thi công cũng đã hoàn thành việc phun bê tông lên vòm hầm, qua đó gia cố các điểm sạt lở.
Kế hoạch tiếp theo sẽ là công đoạn di rời đất đá ra khỏi hầm khi vòm hầm đã được củng cố đầy đủ.
Đại diện xí nghiệp Sông Đà 10.2 thuộc công ty cổ phần Sông Đà 10 cho biết là về độ khó của việc thi công trong môi trường hầm nhỏ và thiếu dưỡng khí cũng như sự phức tạp của địa hình và địa chất trên đèo cả.
Việc thực hiện song song các phương pháp phun bê tông vòm hầm và bơm bê tông từ trên sườn đèo Cả là cần thiết để bảo đảm sự ổn định lâu dài của hầm.
Sau sự cố sạt lở tại hầm đường sắt Bãi Gió, từ ngày 14 tháng 4 đến nay, lực lượng chức năng đã cấm tất cả xe ô tô lưu thông trên quốc lộ 1A đoạn qua đèo Cả giữa hai tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa.
Hiện tại rất nhiều xe trọng tải lớn, xe quá khổ đều phải nằm lại ở hai đầu đèo cả.
việc xử lý sự cố dự kiến phải đến ngày hai mươi hai tháng bốn mới có thể hoàn thành